Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế trưa ngày hôm nay 12 tháng 7 cho biết là có thêm 1.112 ca mắc COVID-19.
Bệnh nhân 30479 đến bệnh nhân 31590 tại 16 tỉnh thành phố.
Trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh là 5 ca, Hải Phòng 1 ca, Hòa Bình 1 ca.
Ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 879, Đồng Nai 82, Tiền Giang 49, Đồng Tháp 38, Hà Nội 26, Phú Yên 9, Bắc Giang 7, Hưng Yên 7, Tây Ninh 3, Bạc Liêu 2, Bình Phước 1, Sóc Trăng 1, Vĩnh Phúc 1.
Trong đó 998 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Vào sáng ngày hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã thông báo 4 ca tử vong.
Số 120 đến 123 ở Đồng Tháp, Long An.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư này đã có 88 bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Thưa quý vị, kiểm soát chặt chẽ người về từ vùng dịch, cách ly 14 ngày người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Test tất cả những người vào Hà Nội.
Đó là nội dung chính của công điện số 14 do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký ban hành vào đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Theo đó yêu cầu người dân từ thành phố Hồ Chí Minh hoặc các vùng dịch khác hoặc có tiếp xúc trực tiếp với các trường hợp nêu trên.
Phải khai báo đầy đủ, trung thực, phải có giấy xét nghiệm âm tính.

đối với virus sars cov hai tối đa ba ngày trước khi trở lại thành phố
Các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính nhưng đi vào các địa bàn có dịch nêu trên.
Vẫn phải thực hiện xét nghiệm trước khi trở lại thành phố.
Công an tp Hà Nội chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Triển khai các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn, đường ngang, ngõ tắt, đường nhánh, bến thủy nội địa.
Các bến tàu, bến xe liên tỉnh vào thành phố và tại cụm cảng hàng không miền Bắc.
Kiểm soát toàn bộ người phương tiện ra vào thành phố tại các chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo hạn chế tối đa mầm bệnh xâm nhập.
Từ 0 giờ 0 phút ngày 13 tháng 7 năm 2021 áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc.
Đối với tất cả những người đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch.
Cũng từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, dừng tất cả các hoạt động nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Thành phố tiếp tục yêu cầu dừng triệt để hoạt động vui chơi.
Tập thể dục, tụ tập đông người tại công viên, vườn hoa, các địa điểm công cộng.
Ngày hôm nay 12 tháng 7, gần 17.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen Việt Nam.
Tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bắt đầu tạm nghỉ 14 ngày.
Do công ty mới ghi nhận hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 kể từ ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Thời gian nghỉ 14 ngày này sẽ tính vào phép cách ly phòng dịch.
Cho người lao động.
Như vậy, dù nghỉ việc 14 ngày, nhưng người lao động vẫn được hưởng.
Theo lương tối thiểu vùng của chính phủ.
Riêng các đơn vị đặc biệt như bảo vệ, phòng cháy chữa cháy.
Sẽ làm việc theo sắp xếp của đơn vị chủ quản.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Puchen Việt Nam, phường Hóa An.
Thành phố Biên Hòa, có gần 20.000 công nhân đang làm việc tại đây.
Trước tình hình dịch bệnh đang tăng rất nhanh, tỉnh Đồng Nai đã tăng cường thêm cơ sở 3.
Ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng ở phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Thành bệnh viện giã chiến điều trị cho bệnh nhân COVID-19 tại Đồng Nai.
Dự kiến tại đây sẽ tiếp nhận khoảng 380 bệnh nhân.
Trước đó, trong một tuần vừa qua, tỉnh Đồng Nai cũng đã triển khai thêm 2 cơ sở điều trị COVID-19. Vâng thưa quý vị, tính đến sáng nay thì
thêm hai cơ sở điều trị covid mười chín
tính đến sáng nay toàn tỉnh đồng nai đã ghi nhận ba trăm mười ba ca dương tính với covid mười chín
Nhằm né tránh kiểm tra y tế nhưng đã bị lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện và lập biên bản.
Đồng thời yêu cầu ba người đi trên xe khai báo theo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Để đối phó với lực lượng chức năng, đối tượng đã thiết kế nhà theo hình thức bong ke.
Xây tường cao, hai lớp cổng, nuôi nhiều chó giữ, lắp nhiều camera để cảnh giới.
Dùng ám tín hiệu và chỉ bán ma túy cho đối tượng quen biết.
Công an thành phố Phủ Lý của tỉnh Hà Nam đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Long.
Tức Long Cay về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày mười tháng 7, lực lượng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Long.
Đang bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện tại nhà ở của Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 20 túi ni lông bên trong chứa hơn 160 viên nén màu đỏ.
Nghi là ma túy ngựa, 24 túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Đối tượng khai là ma túy đá và ma túy ngựa để bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, lực lượng công an thu giữ nhiều đao kiếm các loại và các tăng vật có liên quan.
Đến hành vi phạm tội của Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ Cơ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp nhận tin báo của một người phụ nữ về việc trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2020.
Đến tháng 12 năm 2020 có cho Nguyễn Thị Mỹ Cơ vay tiền 16 lần, có ghi biên nhận.
Với tổng số tiền trên 27 tỷ đồng, thời hạn từ 7 ngày đến 10 ngày trả gốc và lãi.
Tuy nhiên sau đó bị can Cơ không thanh toán.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh xác định.
Ngày 14 tháng 10 năm 2020, bị can Cơ hỏi vay của người phụ nữ trên số tiền 2 tỷ đồng.
Có ghi biên nhận để mua tôm nuôi hồ và hứa sẽ trả trong vòng 7 đến 10 ngày.
Sau đó Cơ sử dụng số tiền vào mục đích khác như trả tiền góp cho một người dân.
Ở xã Dân Thành số tiền 1,2 tỷ đồng và đóng lãi 500 triệu đồng.
Số còn lại sử dụng mua bán tôm nhỏ lẻ, trả tiền công nhân và tiêu xài cá nhân. Tại Bến Tre, 29 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu vừa bị Công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang. Vào tối ngày 9 tháng 7, thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Mỏ Cày Nam bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu tại thị trấn Mỏ Cày Nam, huyện Mỏ Cày Nam. Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ được 29 đối tượng tham gia, tạm giữ một bộ lắc tài xỉu, 29 điện thoại di động, 25 xe mô tô và số tiền hơn 300 triệu đồng. Hiện vụ việc đang
Cái tên của trang game này cũng khiến chúng ta không khỏi bất ngờ. Rikvip.
Với địa chỉ web richvip.us.
Và bất ngờ hơn, không khó để thâm nhập vào trang đánh bạc này.
Vì nó được quảng cáo công khai trên Internet.
Để tạo ra một tài khoản chơi game trên trang web này là vô cùng dễ dàng.
Và quý vị cũng sẽ bất ngờ hơn nữa khi việc rút tiền và nạp tiền vào game này lại còn dễ dàng hơn.
Chúng ta cũng nên nhớ rằng những con số đang nhảy nhót trên màn hình đây.
Đều có thể quy đổi ra thành tiền Việt Nam thật.
Được quảng cáo là trang cờ bạc lớn nhất Việt Nam.
Người chơi sử dụng đồng tiền Việt Nam với quy đổi 1-1.
Cách rút nạp tiền được hướng dẫn rõ ràng trên web game này.
Toàn bộ quy trình nạp rút tiền chỉ diễn ra trong vòng vài phút.
Với các hình thức nạp tiền như Internet Banking, ví điện tử.
Và nạp qua thẻ điện thoại với hầu hết các nhà mạng lớn.
Để thuận tiện cho những con bạc, trang game này còn có bộ phận hỗ trợ.
Giúp người chơi có thể nạp hoặc rút tiền.
Thuận lợi hơn. Người chơi có dấu hiệu phạm tội đánh bạc quy định.
Tại điều 321 Bộ luật Hình sự.
Còn đối tượng tổ chức thì phạm vào tội tổ chức đánh bạc.
Hoặc gá bạc quy định tại điều 322 Bộ luật Hình sự.
Và sẽ chịu các hình thức xử lý, chế tài hình sự rất là nghiêm khắc.
Cơ quan chức năng sẽ đều xem xét trách nhiệm của các đơn vị chức năng.
Để cấu kết hoặc là cấu tạo thành một cái đường dây.
Nhằm cho cái việc đánh bạc nó.
Thuận lợi từ đầu đến cuối, tức là nó sẽ tạo thành một trong các mắt xích.
Nhưng ngược lại ở đây thì chúng ta phải xem xét xem là.
Họ là những đơn vị trung gian, ví dụ như là ngân hàng.
Hoặc là các đơn vị thanh toán thì họ có biết được.
Rằng là các giao dịch này là giao dịch đánh bạc hay không.
Với số lượng người chơi hiển thị trên web lên đến hàng chục ngàn người.
Dòng tiền khổng lồ vẫn ngày đêm chảy qua web game bài bạc này.
Trong quá trình thâm nhập tìm hiểu, phóng viên cũng phát hiện.
Không chỉ rigvip.us mà còn rất nhiều website đánh bạc online khác.
Đang tồn tại, phóng viên cũng đã chứng kiến nhiều hệ lụy xã hội.
Mà bài bạc online đã gây ra.
Ngoài ra, câu hỏi về khoản lợi nhuận khổng lồ từ game sẽ về túi ai?
Cũng đang được chúng tôi tiếp tục tìm hiểu.
Thành phố Hà Nội quyết định từ giờ ngày 13 tháng 7 năm 2021.
Sẽ dừng tất cả các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín như nhà hàng.
Cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán hàng mang về.
Các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ tập đông người.
Tại công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Chủ tịch Ubnd thành phố yêu cầu kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, bệnh viện, trường học.
Tập thể dục nơi công cộng, hàng rong, trà đá vỉa hè.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng mức phạt cao nhất, yêu cầu đóng cửa và xem xét việc thu hồi giấy phép kinh doanh.
Đối với những cơ sở kinh doanh dịch vụ vi phạm nhiều lần.
Thưa quý vị, chợ là nơi dễ lây lan dịch Covid-19.
Xác định được vấn đề này nên công tác phòng dịch ở các chợ.
Đang được các địa phương giám sát chặt chẽ.
Tại khu vực nông thôn của tỉnh Quảng Ngãi, các chợ đều được tăng cường phòng dịch.
Không chủ quan lơ là, ghi nhận tại một chợ quê ở nông thôn thời dịch Covid-19.
Hai chốt kiểm soát dịch được kích hoạt tại chợ Bình Hòa, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Để vào bên trong chợ, tất cả người dân đều phải qua khu vực kiểm soát dịch.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn là yêu cầu bắt buộc tại chợ.
Lực lượng kiểm soát dịch cũng cho khai báo y tế đối với người từ địa bàn ngoài xã tới mua bán.
Qua chốt mà làm như vậy thì dịch bệnh ở quê nó dễ kiểm soát hơn.
Đi chợ thì chấp hành cũng nghiêm chỉnh, đi lên rồi lo mua rồi ít ít gì đó rồi lao về chứ cũng không có tập tột đông như hồi bữa khai không có dịch.
Chợ Bình Hòa là một trong số những chợ nông thôn ở Quảng Ngãi thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Hiện tại, tất cả các quầy hàng kinh doanh không thiết yếu trong chợ đều đã đóng cửa.
Tiểu thương kinh doanh các mặt hàng hóa thiết yếu dù hoạt động mua bán nhưng được yêu cầu thực hiện nghiêm công tác phòng dịch.
Người đến chợ mua bán phải giãn cách theo quy định. Tiểu thương mình bán ở đây thì ai cũng vậy đó. Cái việc hả mà lo cái chú ý mình thằng dịch.
Tới mà mua bón là mình phải là mình thận trọng cái bản tính của mình chứ mình không có để lại loạn.
Ví dụ mình đi ngồi vậy chứ mà mình khẩu trang là mình nói cho vừa hậu vừa tới là mình khẩu trang được vô.
Cái này mình còn ấy vô là mình bảo đảm cho mình.
Người dân cũng như là các hộ tiểu thương ở trong chợ là thực hiện rất là đảm bảo về công tác phòng chống dịch.
Đến giờ này thì có cái hàng mặt hàng thiết yếu thì người ta cũng tham gia buôn bán.
Còn là có mặt hàng không thiết yếu thì nay người ta cũng đã tự giác chấp hành và nghỉ tạm thời ở nhà.
Sau khi có thông báo mới thì sẽ thực hiện lại.
Chợ là nơi đáng lo nhất về nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín.
Do vậy, giám sát chặt phòng dịch ở chợ như cách mà Quảng Ngãi đang thực hiện sẽ góp phần hạn chế dịch xảy ra ở vùng nông thôn.
Tại Ninh Bình, lực lượng công an vừa bắt giữ vụ vận chuyển hơn 3 tấn thực phẩm đông lạnh không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào rạng sáng ngày 10 tháng 7 tại km 17 200 quốc lộ 1T thuộc địa phận xã Mai Sơn, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29H 41485 do Nông Thanh Tân ở Thái Nguyên điều khiển.
Vận chuyển hơn 3 tấn thực phẩm đông lạnh gồm nội tạng động vật, chân gà, thịt bò, thịt gà, mỡ nướng, không có hóa đơn chứng từ theo quy định.
Lái xe khai nhận được một người ở Hà Nội thuê chở số hàng hóa trên từ thành phố Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh với giá 3 triệu đồng.
Hiện số hàng hóa trên đang được tạm giữ để tiếp tục xác minh xử lý.
Theo thông tin điều chỉnh từ Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá xăng E5 RON 92 tăng 850 đồng một lít.
Trong khi đó, xăng RON 95 3 tăng 867 đồng một lít so với giá hiện hành từ chiều nay ngày 12 tháng 7.
Giá xăng E5 RON 92 từ 15 h ngày 12 tháng 7 cao nhất là 20.610 đồng một lít, tăng 850 đồng.
Ron 95 là 21.780 đồng một lít, tăng 870 đồng.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng.
Dầu hỏa là 15.500 đồng một lít, tăng 450 đồng.
Dầu diesel là 16.530 đồng một lít, tăng 420 đồng.
Dầu ma rút là 15.670 đồng một kg, tăng 230 đồng.
Như vậy, đây là lần tăng giá thứ ba từ cuối tháng 5 đến nay.
Giá xăng bán lẻ trong nước đã vượt 20.000 đồng một lít.
Tổng cộng mỗi lít xăng E5 RON 92 đã tăng thêm 2.190 đồng.
Còn xăng RON 95 đã đắt thêm 2.250 đồng so với cuối tháng.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, Việt Nam nhập khẩu gỗ từ châu Âu trên 153 triệu đô la Mỹ.
Tăng 47% so với cùng kỳ.
Nhập khẩu nguyên liệu gỗ tăng vì đơn hàng xuất khẩu dồi dào.
Đặc biệt là ở các thị trường chủ lực như là Mỹ tăng lên đến 90%.
Những thị trường tăng trưởng âm năm 2020 như Nhật Bản, Hàn Quốc, EU cũng tăng trở lại.
Trung bình từ 10 đến 30%.
Sức mua phục hồi nhất là ở Mỹ và châu Âu, sự ổn định nhu cầu ở thị trường châu Á.
Đồng thời chuỗi cung ứng của Việt Nam không bị đứt gãy.
Đó là những lý do khiến.
Tăng trưởng xuất khẩu gỗ vẫn đạt con số ấn tượng trong nửa đầu năm nay.
Do đó, lực lượng sản xuất của các nhà máy gỗ liên tục gia tăng từ quý 3 năm 2020 đến nay.
Ngoài ra, sự ổn định của giá nguyên liệu đầu vào cũng gia tăng sức cạnh tranh cho sản phẩm gỗ Việt Nam.
Bởi hiện nay hơn 65% là nguồn nguyên liệu trong nước, chỉ tăng giá từ 10 đến 15.
Trong khi thế giới tăng gấp đôi, gấp 3 lần.
Trước diễn biến dịch Covid-19, hiện các nhà máy chế biến gỗ đã tổ chức.
Cắm trại cho người lao động ngay tại chỗ làm việc.
Giữ an toàn môi trường làm việc để đảm bảo lực lượng sản xuất giữ được nguồn cung hàng.
Mỗi xã một sản phẩm là chương trình phát triển kinh tế nông thôn.
Được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng theo hướng gia tăng giá trị nội lực, gọi tắt là OCOP.
Đây cũng là giải pháp, nhiệm vụ trong triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với ô cốp, Việt Nam đã có nhiều cách làm hay trong hỗ trợ nông dân, doanh nghiệp, hợp tác xã.
Để khai thác lợi thế sản phẩm làng nghề đặc trưng, góp phần đẩy mạnh kinh tế nông nghiệp nông thôn bền vững.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tận dụng lợi thế về đất đai cũng như khí hậu và bằng những nỗ lực của mình.
Các loại nông sản của đơn vị này đã đạt được chứng nhận ô khốp 3 sao.
Giải quyết được công an việc làm cho rất nhiều lao động tại địa phương.
Của mình thì là Arabica của mình là hiện tại là đã đạt OCOP 4 sao.
Và một số khác thì mình đang chuẩn bị làm lên 3 sao. Tôi.
Bên tôi thì cũng mong muốn cái cơ chế của nhà nước hỗ trợ cho công ty.
Để đưa trong thị trường trong nước và ở nước ngoài.
Hợp tác xã này cũng đã biết khai thác thế mạnh là vùng thích hợp cho trồng chuối.
Từ thân cây chuối ép thành sợi để làm ra các sản phẩm thủ công mỹ nghệ thân thiện với môi trường.
Do đó, đây cũng là sản phẩm làng nghề đạt chứng nhận ô khốp 4 sao tiêu biểu của huyện Phú Xuyên.
Hà Nội trong năm vừa qua.
Nói chung là sợi chuối đây thì là hợp tác xã rất quan tâm về chủ lực là cây chuối ở đây là nó nhiều.
Cho nên là được trên coi là rất quan tâm để sản xuất tối đa những hàng coi như vậy là đạt tiêu chuẩn coi như thế này.
OCOP. Hợp tác xã đang đầu tư công nghệ coi như thế là máy móc để cao nhất để coi như thế là.
Cho công nghệ đạt tiêu chuẩn để xuất trong nội địa và cũng như là ra nước ngoài.
Năm 2018, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 490 QĐ-TTg phê duyệt chương trình OCOP giai đoạn 2018.
Sau hơn 3 năm triển khai, chương trình ô cốp đã có gần 5.000 sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên của 59 tỉnh, thành phố.
Vượt gần hai lần so với mục tiêu đề ra.
Chương trình ô khốp đã khơi dậy được tiềm năng thế mạnh của từng địa phương.
Các sản phẩm gắn với lợi thế về điều kiện sản xuất, vùng nguyên liệu và văn hóa truyền thống để gia tăng giá trị sản phẩm.
Thúc đẩy phát triển kinh tế nông thôn. Điều này cho thấy sự thành công của chương trình OCOP trong giai đoạn 1.
Chúng tôi mong muốn rằng là cái mô hình sản xuất thành công ở xã Khai Thái sẽ là cái mô hình sản xuất sợi chuối thành công của nhiều địa phương khắp cả nước.
Vì thực tế là cây chuối là một.
Cây mà có thể trồng khắp đất nước và diện tích chuối hiện nay là khoảng 150.000 hecta và còn lớn hơn nữa.
Thì hoàn toàn có thể sẽ trở thành cái thân chuối và những cái sản phẩm từ thân chuối như sợi chuối hoàn toàn có thể trở thành một cái ngành kinh tế phát triển mạnh của cả nước.
Sau 3 năm thực hiện, chương trình đã cho thấy thế mạnh của các địa phương như là các làng nghề truyền thống ở đồng bằng sông Hồng.
Trái cây và dược liệu ở miền núi phía Bắc.
Hồ tiêu ở Tây Nguyên, lúa gạo và thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, hiện nay chúng ta đang gặp một sự khó khăn, đó là nhiều nơi vào cuộc còn chậm, chạy theo phong trào, nhiều sản phẩm chưa chú ý đến chất lượng.
Nếu như vượt qua được những cái rào cản này thì chương trình OCOP sẽ có sức lan tỏa mạnh mẽ nhằm xây dựng kinh tế nông thôn gắn với phát triển nông thôn mới.
Huyện cũng có cái quyết định, đang xây dựng cái quyết định để chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ các cái cây trồng hiệu quả kém sang cây trồng chuối.
Thế và đối với hợp tác xã thì huyện cũng tạo mọi điều kiện là cho hợp tác xã nào được thành lập cần vay vốn.
Thế và chúng tôi cũng đang đề nghị là Sở Công nghiệp, Công thương của thành phố là hỗ trợ những cái thiết bị là công nghệ cao để hỗ trợ cho hợp tác xã đưa cái công nghệ mới vào và sản xuất để ra được nhiều sợi phục vụ cho nhiều bà con làm phát triển cái ngành nghề.
Ta phải xây dựng dần dần trong một cái thời gian và chúng ta có cái quá trình chọn.
Để từ đó đi đến cái việc tạo ra những cái sản phẩm mang cái tính đặc trưng vùng miền, đem lại cái hiệu quả kinh tế, vừa đảm bảo cái tính phù hợp và phát huy được cái truyền thống của các cái vùng miền, cũng như phát huy được cái tính hàng hóa trong cái điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Bên cạnh các khó khăn thì có một thực tế là các sản phẩm ô cốp sau khi được công nhận.
Đã gia tăng giá trị, góp phần giúp các chủ thể tăng quy mô sản xuất và doanh thu.
Kết quả đánh giá của các địa phương cho thấy có 60,7% chủ thể ô cốp đạt từ 3 sao trở lên có doanh thu tăng bình quân 17,6% một năm.
Giá bán các sản phẩm sau khi được chính thức công nhận ô khốp tăng bình quân mười hai.
Chính vì thế, việc đẩy mạnh các sản phẩm ô cốp là việc cần phải làm.
Đối với chương trình OCOP, cái giá trị gia tăng.
Nó hướng tới hiện nay chúng tôi tính một số địa phương như là ở Quảng Ninh, như là Quảng Nam thì đã có những cái dòng sản phẩm là doanh thu một năm lên tới 1 tỷ.
Thì như vậy chúng ta nhân ra thì để làm sao chúng ta phát triển tới cả một cái ngành OCOP lên tới tỷ đô thì tôi nghĩ là chúng ta phải đi vào chiều sâu, đi vào chất lượng, đi vào giá trị gia tăng.
Và với cái định hướng như vậy thì hiện nay chúng tôi đang tổng hợp cái đề xuất về cơ chế chính sách để làm sao đến giai đoạn 2021 2025 chúng ta có hệ thống cơ chế chính sách hỗ trợ.
Cái quan trọng nhất là cho các chủ thể ứng dụng được khoa học công nghệ để có thể thay đổi được cái sản phẩm thông thường.
Được biết, chính phủ sẽ cho phép tiếp tục triển khai chương trình tín dụng chính sách xã hội, hỗ trợ phát triển sản xuất và mở rộng đối tượng cho vay để phát triển ngành nghề nông thôn, nhất là chương trình ô cốp trên địa bàn đặc biệt khó khăn.
Đây là một chính sách tốt để mỗi xã một sản phẩm phát huy được tối đa thế mạnh của mình, tạo ra những giá trị xây dựng nông nghiệp, nông thôn trong giai đoạn.